Những trường hợp không được hoàn vé như vậy không phải là hiếm gặp.
Đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi hơn khi chúng lợi dụng uy tín của một số phòng vé.
Đánh cắp thông tin giả mạo vé máy bay giả, gạ gẫm khách hàng mất cảnh giác.
Thực hiện hành vi giao vé giả và thu tiền tại chỗ.
Nhưng tất nhiên, mã cốt vé trên tấm vé máy bay là giả và không có bất cứ giá trị nào khi ra sân bay.
Mua trên mạng cũng được nhưng mà phải chọn những cái đơn vị mà đã có uy tín mà mua.
Chứ còn nếu mà mình chỉ tham rẻ, mọi người là ta.
Đánh vào cái yếu tố là tham rẻ mà.
Thì lên mà cứ tìm những cái gì nó giá rẻ mà nó không có thật.
Thì đương nhiên là sẽ hay bị mắc những cái lừa như vậy.
Thủ đoạn phổ biến là đối tượng lừa đảo lợi dụng chính sách đặt vé giữ chỗ trong vòng 24 giờ.
Để lấy mã đặt chỗ gửi chuyển cho khách hàng.
Rất nhiều khách hàng lầm tưởng như thế là đã có vé nên thực hiện chuyển tiền.
Khi đã nhận được tiền, đối tượng không thanh toán với hãng hàng không.
Và mã đặt vé sẽ tự hủy sau khi hết hạn mà khách hàng không được xuất vé.
Tất cả vé của đại lý do chúng tôi xuất ra thì hiện tại chúng ta đang hỗ trợ về số hóa tất cả đại lý cấp 2.
Mỗi đại lý cấp 2 hoặc là những khách hàng của chúng tôi đều được cung cấp hệ thống.
Và họ đều có thể check cái vé đấy.
Nếu như người mua cẩn thận có thể check thẳng đến hãng hoặc check bất kỳ cũng có thể được.
Cùng với đó, các chuyên gia khuyến nghị khách hàng nên chọn một trong ba phương thức mua vé máy bay.
Gồm mua trực tuyến tại website.
Tại phòng vé chính thức, tại đại lý của hãng.
Và luôn yêu cầu lấy hóa đơn để đảm bảo không mua phải vé giả, vé bị nâng hạng.
Thời điểm diễn ra World Cup cũng là lúc tình trạng trộm cắp diễn biến phức tạp.
Tại tỉnh Bình Phước, lợi dụng sơ hở, một số đối tượng đã táo tợn đột nhập các quán cà phê.
Và các cơ sở kinh doanh tổ chức xem các trận cầu để trộm cắp xe máy và các tài sản có giá trị.
Cụ thể tại quán cà phê Tuấn Coffee ở khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lợi dụng chủ quán và khách xem trận bóng lúc 2 giờ sáng nay, một đối tượng đột nhập bẻ khóa xe máy rác ra ngoài.
Rất may đối tượng gây ra tiếng động mạnh nên đã bị phát hiện truy đuổi và bỏ chạy để lại xe.
Thời điểm này, một đối tượng cũng cậy cửa cuốn của cơ sở kinh doanh sắt thép Thành Trung ở xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Như điện thoại và các thiết bị di động trị giá hơn 70 triệu đồng. Toàn bộ hình ảnh vụ trộm cũng được camera an ninh của cơ sở ghi lại.
Tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào để kiếm lời, 5 đối tượng vừa bị Bộ đội Biên phòng Quảng Trị bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình vào khoảng 11 giờ đêm ngày 19 tháng 11 tại khu vực biên giới Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng trên có hành vi đưa 11 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào.
lợi dụng đêm tối xuất cảnh trái phép sang lào
Sương mù, các đối tượng vòng tránh qua chốt kiểm soát của biên phòng, tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan chức năng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Khánh Hòa, vùng 4 Hải quân đã bàn giao 9 ngư dân gặp nạn trên biển cho chính quyền địa phương và đại diện gia đình.
Các ngư dân này hành nghề lặn khai thác hải sản trên tàu cá Quảng Ngãi gặp nạn chìm tàu tại khu vực quần đảo Trường Sa từ ngày 6 tháng 11.
Chín ngư dân bị trôi giạt đã được tàu cá khác cứu vớt đưa về đảo Sơn Ca.
Hai ngư dân mất tích. Đến ngày 24 tháng 11, tàu KN 421 cập đảo Sơn Ca chở 9 ngư dân về bờ.
Sau khi cập cảng Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vào sáng nay, vùng 4 Hải quân đã thăm khám sức khỏe, bàn giao 9 ngư dân cho chính quyền địa phương và gia đình.
Các hoạt động tìm kiếm hai ngư dân mất tích vẫn đang được triển khai.